Công an thành phố Hà Giang đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với lái xe ô tô gây ra tai nạn khiến cho 5 công nhân tử vong.
Ngày 8 tháng 1, Công an tỉnh Hà Giang cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Giang đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng lái xe Lương Công Hiếu.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, là người điều khiển xe ô tô gây ra tai nạn.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 14 h 40 phút ngày 2 tháng 1, tại km 1+500 đường Cầu Mè, công viên nước Hà Phương, thôn Mè Thượng, xã Phương Thiện.
Thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô mang biển kiểm soát 23A 04654.
Và tổ công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Anh, trụ sở tại thành phố Hà Giang đang thi công giải phân cách công trình đường đôi Cầu Mè, khiến 5 người tử vong.
Sau khi tai nạn xảy ra, lái xe Lương Công Hiếu đã bỏ trốn và đến 10 giờ ngày 3 tháng 1 đã ra đầu thú tại công an thành phố Hà Giang.